Quay trở lại với chiến lược tìm và hút của Cục trưởng Nguyễn Tài.
Làm thế nào để ta hút được Lường Mảnh Huân rơi vào bẫy?
Thực chất đây chính là chiến thuật điệu hổ ly sơn.

Và các bạn đón xem tập 3 của chương trình Hồ sơ vụ án tuần sau.